Chuyên gia đã thảo luận, đưa ra các ý kiến tập trung vào tác động của biến đổi khí hậu.
Đến sản xuất nông nghiệp và phát triển nông thôn, rủi ro thiên tai tại các địa phương.
Và các giải pháp phòng chống hiệu quả. Những giải pháp trọng tâm để sản xuất nông nghiệp.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, tác động của thiên tai và công tác phòng chống thiên tai.
Gắn với xây dựng nông thôn mới, giúp chương trình xây dựng nông thôn mới.
Đề xuất được các giải pháp tổng thể, bài bản, từng bước phòng chống thiên tai ngay từ cộng đồng.
Do đặc thù khó khăn riêng cùng với xây dựng xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Các huyện miền núi vùng cao phía Tây tỉnh Nghệ An đã tập trung các nguồn lực phát triển thôn bản.
Nông thôn mới, tạo nên những miền quê ấm no văn minh. Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Bản người Thái Quang Phúc, xã Tam Đình, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, nằm bên dòng Hồi Cớ thơ mộng.
Nơi đây đang thực hiện tiêu chí cuối cùng cán đích bản chuẩn nông thôn mới.
Để đạt được tiêu chí môi trường, tri bộ và lãnh đạo bản đã đến từng hộ, tuyên truyền vận động.
Di chuyển cho bằng được các chuồng chăn nuôi gia súc, gia cầm ra xa khu vực nhà ở, xây dựng nhà xí hợp vệ sinh.
Rồi thành thông lệ, sáng chủ nhật hàng tuần, mọi người dân tham gia tổng vệ sinh toàn bản.
Thu gom rác về khu vực tập trung để xử lý.
Thành công nhất trong xây dựng nông thôn mới của Quang Phúc là chỉ tiêu phát triển kinh tế tăng thu nhập.
Cùng với đó, Tam Đình cũng gấp rút hoàn thành sân thể thao của xã, nâng cấp trường mầm non.
Xây dựng các hố rác tập trung ở các bản để phấn đấu về đích xã nông thôn mới vào cuối năm.
2018. Được sự quan tâm của Đảng, Chính phủ và được sự nhất trí của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân.
Và sự chỉ đạo của ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới của huyện, xã.
Sẽ chỉ đạo cho xã Tam Đình về đích nông thôn mới.
Trong đó là có bản Pà Phúc.
Từ chỗ tưởng chừng không thể làm được nông thôn mới bởi là huyện nghèo 30A, nhiều khó khăn.
Xuất phát điểm quá thấp so với bình quân của cả nước.
Đặc biệt là tư tưởng trông chờ, ỉ lại trong đại bộ phận cán bộ và người dân.
Nhưng đến nay, Tương Dương đã lập kỳ tích khi có đến 3 xã 30A và xã biên giới về đích nông thôn mới.
Xây dựng bản nông thôn mới thì nó dễ làm bởi vì cái vốn đầu tư nó cũng ít.
Thứ hai nữa là dễ vận động.
Và nó gắn liền với cái lợi ích nhân dân, cho nên là ý thức trách nhiệm của người dân nó cũng rất là dễ.
Một cái vấn đề nữa là vấn đề bản đạt nông thôn mới thì nhiều bản thì nó sẽ trở thành xã đạt nông thôn mới.
Thì cái này chúng tôi thấy là rất phù hợp mà dễ vận động.
Việc xây dựng xã nông thôn mới vùng cao Nghệ An là rất khó.
Do địa hình phức tạp, mật độ dân số thưa, phân bố không đồng đều, số bản nhiều.
Đời sống của bà con còn thấp nhiều so với mặt bằng chung.
Nhiều nơi vẫn đang trong tình trạng tự cung tự cấp nên việc huy động sức dân xây dựng nông thôn mới không hề đơn giản.
Các địa phương đã có những cách làm sáng tạo, cách tiếp cận phù hợp với tình hình thực tế của địa phương mình.
Với phương châm có nhiều thôn bản đạt chuẩn nông thôn mới sẽ có xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tỉnh Hà Nam đã xây dựng đề án để thực hiện nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn 2018-2020 với 10 tiêu chí và 30 chỉ tiêu cụ thể dựa trên 4 nhóm tiêu chí theo quyết định 691 của Thủ tướng Chính phủ và phù hợp với điều kiện thực tế của tỉnh.
Xong để hoàn thành các tiêu chí này, các địa phương được chọn làm điểm cũng đang tìm nguồn lực.
Bởi các nguồn lực đã được huy động để tập trung xây dựng và hoàn thành nông thôn mới các giai đoạn trước đó.
Trong khi hiện nay, ngân sách các cấp hầu như rất ít hỗ trợ cho các xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Vì vậy, để việc xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu đạt hiệu quả cao còn phụ thuộc nhiều vào sự nỗ lực, sự chung sức đồng lòng và cách làm của chính quyền, người dân.
Xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý được đánh giá là địa phương có nhiều lợi thế trong quá trình xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Song do nằm trong quy hoạch phát triển đô thị của thành phố nên địa phương không được đầu tư cơ sở hạ tầng.
Phục vụ việc tưới tiêu cho các diện tích hoa, cây cảnh và rau màu nên ảnh hưởng không nhỏ tới quá trình sản xuất của bà con.
Nhất là vào mùa mưa bão, đã ảnh hưởng trực tiếp đến tiêu chí bảo đảm thu nhập.
Xây dựng các cái vùng sản xuất thì ảnh hưởng rất lớn. Thế như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái thu nhập của người dân. Thế thì đã ảnh hưởng đến thu nhập của người dân thì liên quan đến cái tiêu chí hộ nghèo của chúng tôi.
Hiện nay chúng tôi là có cái tiêu chí hộ nghèo là còn.
Thế và đến năm 2020 phấn đấu thực hiện là không còn hộ nghèo thì đây là một vấn đề hết sức là khó khăn.
Xã Mộc Bắc, huyện Duy Tiên sau 4 năm hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Cấp ủy chính quyền và nhân dân vẫn tiếp tục đẩy mạnh các phong trào thi đua để nâng cao chất lượng các tiêu chí.
Phấn đấu trở thành xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Tuy nhiên, đối với nhóm tiêu chí của xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Mộc Bắc gặp khó khăn về xử lý lượng rác thải sinh hoạt của người dân.
Hiện tỷ lệ rác thải sinh hoạt được phân loại và áp dụng biện pháp xử lý phù hợp mới chỉ đạt khoảng 30%.
Trong khi tiêu chí xã nông thôn mới kiểu mẫu, tỷ lệ phải đạt từ 50% trở lên.
Chúng tôi vẫn theo chỉ đạo là phải tổ chức thu gom và xử lý tại chỗ.
Cơ bản thì trong cái thời gian này thì vẫn cứ đảm bảo, nhưng mà những cái thời gian tiếp theo là sẽ không đảm bảo.
Bởi vì cái lượng rác thải hàng năm nó rất nhiều.
Và cái chăn nuôi ở đây thì báo cáo đồng chí là một số người dân là chấp hành tốt.
Nhưng cũng có người dân chấp hành chưa tốt vẫn còn xả thải trực tiếp ra môi trường.
Nên ảnh hưởng đến môi trường ở khu dân cư.
Để đạt được mục tiêu xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu.
Rất cần sự quyết liệt trong lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy, chính quyền các địa phương.
Nguồn lực từ các tổ chức và hơn hết là nguồn lực từ nhân dân.
Những chủ thể trong công cuộc xây dựng nông thôn mới.
Và nông thôn mới kiểu mẫu.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Tuyên dương 119 tập thể cá nhân điển hình trong phong trào thi đua dân vận khéo.
Xây dựng văn hóa doanh nghiệp thông qua mô hình câu lạc bộ.
Ngày 10 tháng 10.
Ban chỉ đạo phong trào thi đua dân vận khéo tỉnh Tuyên Quang tổ chức hội nghị sơ kết.
Ba năm phong trào thi đua dân vận khéo giai đoạn hai nghìn.
Trong 3 năm qua, các cấp ủy Đảng tỉnh Tuyên Quang đã quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện phong trào thi đua dân vận khéo.
Ban chỉ đạo phong trào thi đua dân vận khéo các cấp đã chủ động thực hiện công tác tham mưu.
Thực hiện phong trào thi đua.
Tính đến hết tháng 9 năm 2018.
Toàn tỉnh Tuyên Quang có
532 mô hình, nội dung, việc làm dân vận khéo được công nhận.
Trong đó có 4.822 tập thể và 6.303 cá nhân.
Hội nghị đã được nghe các đại biểu chia sẻ một số kinh nghiệm trong quá trình làm công tác dân vận tại cơ sở.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo phong trào thi đua dân vận khéo tỉnh Tuyên Quang đã khen thưởng 61 tập thể.
Cá nhân đã có thành tích tiêu biểu, xuất sắc trong phong trào thi đua dân vận khéo giai đoạn hai nghìn mười.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng buôn lậu và gian lận thương mại trên biển chưa bao giờ hết nóng.
Nhất là khi lực lượng chức năng đấu tranh mạnh.
Thì những đối tượng buôn lậu lại có sự biến đổi hết sức tinh vi, ngoài sử dụng xuồng cao tốc hoạt động ban đêm.
Ghi nhận của lực lượng chức năng hiện nay.
Những đối tượng buôn lậu đã có sự liên kết chặt chẽ với nhau để vận chuyển hàng lậu, hàng theo cặp, theo tổ đội.
Để khi bị phát hiện thì tăng tốc chạy theo nhiều hướng, khiến lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Ngày 5 tháng 8, trên vùng biển thuộc huyện Vân Đồn, Quảng Ninh, qua công tác theo dõi nắm tình hình.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã mật phục và bắt giữ nhiều đối tượng dùng xuồng cao tốc.
Để vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Kết quả sau đêm vây bắt, lực lượng chức năng chỉ bắt giữ được một xuồng với 67.500 bao mang nhãn hiệu SC.
Được sản xuất ở Hàn Quốc có trị giá trên 2 tỷ đồng, còn các đối tượng đã xuồng bốn máy thốc ga bỏ chạy.
Các đối tượng sử dụng xuồng cao tốc và không phải là đi một chiếc mà có thể đi thành tổ đội.
Từ 2 đến 3 chiếc, lắp 3 đến 4 máy mà tốc độ rất cao. Thì khi bị phát hiện thì các đối tượng bỏ chạy.
Đôi khi là tập trung người sang một xuồng và bỏ lại hàng hóa vào một cái xuồng khác.
Việc thành lập nhóm đội để vận chuyển hàng lậu ngoài mục đích tẩu thoát, còn mục đích phân tán nguồn lậu trên các xuồng.
Bên cạnh đó, nếu lực lượng chức năng.
Tiến hành truy đuổi những đối tượng buôn lậu thì sẽ có những xuồng nhỏ của các đối tượng buôn lậu.
Quay lại hiện trường để vớt hàng đã được thả xuống biển trước đó.
Thế thì cái việc mà không bắt được các cái đối tượng, không bắt được người mà chỉ bắt được cái hàng hóa và cái phương tiện đấy thôi.
Đấy cũng là một khó khăn bởi vì đấy là cái đặc thù ở trên biển trong đêm tối.
Hai nữa là chúng rất dễ quan sát, phát hiện thấy các lực lượng chức năng từ xa.
Khi mà đêm tối như thế mà từ xa thì chúng tôi là.
Muốn bắt được chúng là phải dùng đèn để soi thế và bật lên.
Thì khi chưa đến nơi thì chúng đã nhảy sang một cái xuồng và chạy với một tốc độ rất cao rồi.
Đặc biệt là trong đêm tối thì nó phải khi bắt giữ, một trong những yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối về người và trang bị.
Xuồng cao tốc lắp 4 máy công suất 250 CV trên một máy, tốc độ có thể lên đến 100 km một giờ.
Nên việc đuổi bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, nếu lực lượng chức năng truy đuổi.
Dễ dẫn đến nguy hiểm có thể xảy ra cho các tàu thuyền của ngư dân đang neo nghỉ tại khu vực.
Đấy là những thách thức đối với lực lượng chức năng khi đấu tranh với hành vi vi phạm trên biển.
Thưa quý vị và các bạn, giữa dòng chảy của nền kinh tế thị trường.
Cộng đồng các doanh nghiệp đang ngày càng được phát triển và mở rộng.
Đó cũng là lúc văn hóa doanh nghiệp trở thành vấn đề được đông đảo công chúng quan tâm.
Hưởng ứng cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp.
Do Thủ tướng Chính phủ phát động, thiết thực kỷ niệm Ngày Văn hóa Doanh nghiệp ngày mười tháng 11 hàng năm.
Được sự đồng ý của Ban tổ chức cuộc vận động xây dựng văn hóa doanh nghiệp và Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp.
Câu lạc bộ nghệ thuật thuộc Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập và ra mắt tại Hà Nội.
Được xem là hoạt động thiết thực và bổ ích nhằm tạo sân chơi giúp các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Có cơ hội giao lưu, trao đổi, gắn kết qua những lĩnh vực nghệ thuật mềm mại và ý nghĩa.
Từ đó góp phần không nhỏ vào công tác nâng cao chất lượng văn hóa doanh nghiệp, đúng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ phát động.
Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam thành lập ra câu lạc bộ nghệ thuật trực thuộc Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam.
Để đưa đến trở thành những cái sân chơi, trở thành những cái điểm thu hút các cộng đồng doanh nghiệp hiểu thêm về văn hóa doanh nghiệp.
Nhất là nâng cao nhận thức, tích lũy thêm kinh nghiệm và để cho thuyết phục cộng đồng doanh nghiệp xây dựng và phát triển văn hóa doanh nghiệp.
Nhằm phục vụ cho việc phát triển bền vững cũng như là hội nhập quốc tế thành công.
Việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp theo mô hình câu lạc bộ được thực hiện theo nguyên tắc tự nguyện, tự quản và tự chủ.
Nhằm tập hợp các hội viên là các tổ chức, cá nhân hoạt động trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật.
Phản ánh phong trào xây dựng văn hóa doanh nghiệp, xây dựng hình tượng nghệ thuật doanh nghiệp, doanh nhân tiêu biểu.
Góp phần xây dựng giá trị cốt lõi thương hiệu sản phẩm doanh nghiệp, tôn vinh những doanh nhân có tâm, có tài vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Hiện nay thì Hiệp hội Phát triển Văn hóa Doanh nghiệp Việt Nam đã xây dựng cái kế hoạch rất là dài hơi để có thể triển khai được đến tất cả các tỉnh.
Mà trong đó thì có sự tham gia của các cấp, các ngành cũng như là của cộng đồng doanh nghiệp của các tỉnh.
Đấy, để nâng cao nhận thức, quán triệt cái vai trò quan trọng của văn hóa doanh nghiệp đối với cộng đồng doanh nghiệp của mình.
Để làm sao đấy mà doanh nghiệp của Việt Nam đi ra trường quốc tế luôn luôn được sánh vai và tự tin để vững bước tiến lên.
Với những kế hoạch hoạt động trong tương lai, văn hóa doanh nghiệp Việt Nam hy vọng sẽ ngày càng được cải thiện và phát triển.
Trở thành nét đẹp trong đời sống tinh thần của xã hội, thu hút sự quan tâm không chỉ của doanh nghiệp, doanh nhân mà cả toàn xã hội.
Nhằm tôn vinh những cống hiến của phụ nữ nông thôn đối với sự phát triển của Việt Nam.
Mới đây tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã diễn ra triển lãm ảnh Phụ nữ nông thôn và phát triển bền vững.
Chương trình do Cơ quan Liên Hợp Quốc về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ.
Đại sứ quán Canada, Đại sứ quán Australia, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam phối hợp tổ chức.
Tại triển lãm.
Bức ảnh trên tổng số 1.000 bức ảnh của 151 tác giả trên mọi miền Tổ quốc.
đã được lựa chọn, trao giải và trưng bày tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.
Các bức ảnh đã thể hiện được góc nhìn của các tác giả về những đóng góp của phụ nữ đối với sự phát triển của khu vực nông thôn.
Trong nhiều lĩnh vực khác nhau như công nghiệp, nông nghiệp, giảm thiểu rủi ro thiên tai.
Thích ứng với biến đổi khí hậu, kinh doanh, lãnh đạo và bình đẳng giữa phụ nữ với nam giới ở nông thôn.
Thông qua các bức ảnh đã góp phần nâng cao nhận thức và thúc đẩy sự phát triển tích cực trong xã hội.
Tại triển lãm, ban tổ chức cũng đã trao một giải nhất cho tác phẩm Vá lưới.
Một giải nhì cho tác giả Quảng Bá Hải với tác phẩm Ngày mới hạnh phúc.
Một giải ba cho tác giả Lê Thị Kim Liên với tác phẩm Nghề đan đó ở Hưng Yên.
Và giải bức ảnh được yêu thích nhất cho tác phẩm Lũ về xóm bãi của tác giả Vũ Minh Đức.
Triển lãm sẽ kéo dài đến hết ngày 10 tháng 11 năm 2015.
Hiện nay trên địa bàn khu vực biên giới tỉnh Kon Tum còn nhiều học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Phải nghỉ học, không theo được đến hết cấp 2, cấp 3.
Trước tình trạng thực tế này, chương trình Nâng bước em đến trường của Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum.
Được triển khai kịp thời.
Từ năm 2016 cho đến nay đã góp phần giúp các em và gia đình bớt đi một phần khó khăn trong cuộc sống.
Để yên tâm phấn đấu vươn lên trong học tập, trở thành công dân có ích cho xã hội.
Ngôi nhà sàn nhỏ này là nơi ba người.
Trong gia đình ao quê sinh sống.
Mồ côi bố mẹ từ nhỏ, ông bà nội già yếu.
Mọi việc trong gia đình, A Quê phải một mình đảm đương.
Ngoài giờ đi học, A Quê phải lo công việc nhà, chăn bò, làm nương rẫy giúp ông bà.
Hoàn cảnh của gia đình rất khó khăn.
Đất đai cũng thiếu thốn.
Trong cái đất ở đây là mình không biết tăng dụng mà làm cái phân bón rồi chăm sóc thì cũng thiếu cái kỹ thuật mà làm.
Rất khó khăn.
Thu nhập hàng tháng, hàng năm thì vẫn còn thiếu.
Thương ông bà, hiểu được tình cảm của mọi người dành cho mình.
A Quê càng chịu khó học tập hơn.
Sau giờ tan học về, em lại chăm chỉ làm bài tập.
Dường như được đến trường là niềm vui của em mỗi ngày.
Năm học này, A Quê đã được khoác chiếc áo trắng đến trường giống như bao bạn bè khác.
Em đã có thêm cái chữ để viết tiếp giấc mơ của mình.
Sau này con hứa sẽ học thật giỏi hơn để có thể giúp đỡ ông bà đỡ khó khăn và thực hiện được ước mơ của mình là trở thành bộ đội biên phòng.
Để giúp được làng xã mình ngày càng tiến bộ hơn.
Trường những năm qua thì cũng được sự quan tâm giúp đỡ của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Đặc biệt là lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Dục Nông.
Và những năm qua thì nhà trường cũng đã nhận được.
Những cái suất học bổng nâng bước em đến trường.
Và như năm nay thì có em A Quê cũng đang được hưởng cái chế độ đó.
Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Dục Nông.
Đã đến với gia đình A Quê hỗ trợ để em được cắp sách đến trường, mang con chữ về cho buôn làng mình.
Hiện tại để đồn biên phòng Dục Nông.
Cấp ủy ban chỉ huy quân sự Nông đã cùng với tập thể cán bộ chiến sĩ góp những số tiền nhỏ.
Để giúp đỡ những em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn để được đến lớp.
Dùng để nâng những con chữ viết để cho các em để tiếp thu những cái ý kiến hay.
Nhân dịp đầu năm học mới 2018-2019, Bộ đội Biên phòng tỉnh Kon Tum đã trao 114 triệu đồng hỗ trợ quý 3 năm 2018.
Trong chương trình Nâng bước em đến trường cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên.

Các em và gia đình bớt đi một phần khó khăn trong cuộc sống.
Để yên tâm phấn đấu trong học tập, trở thành công dân có ích.
Trong phần tin quốc tế, Anh EU nhất trí thúc đẩy thỏa thuận Brexit.
Người Nhật Bản sở hữu hộ chiếu quyền lực nhất thế giới.
Trưởng đoàn đàm phán Brexit của Liên minh châu Âu.
Ông Michel Barnier vừa tuyên bố mục tiêu của 27 nước thành viên EU.
Là cơ bản đạt được một thỏa thuận vào ngày 17 tháng 10.
Tức một ngày trước khi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu.
Đồng thời, ông cũng lạc quan cho rằng EU và Anh có thể đạt được thỏa thuận Brexit.
Ngay trong tuần tới nếu nỗ lực hết sức.
Phát biểu trước lãnh đạo các doanh nghiệp hàng đầu châu Âu trong một phiên họp tại Nghị viện châu Âu ở Bruxelles.
Trưởng đoàn đàm phán Brexit của Liên minh châu Âu, ông Michel Barnier nhận định khả năng đạt được thỏa thuận Brexit là trong tầm tay.
Khi hiện nay các nhà đàm phán của cả hai phía đang nỗ lực tối đa để nắm bắt các cơ hội.
Và đến thời điểm này, Liên minh châu Âu và Anh đã đạt được đồng thuận về rất nhiều vấn đề.
Về các vấn đề cụ thể còn vướng mắc, ông Michel Barnier nhấn mạnh đến vấn đề biên giới trên đảo Ireland.
Giữa lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Vương quốc Anh và Cộng hòa Ireland thuộc Liên minh châu Âu.
Ông Barnier cho rằng các doanh nghiệp Anh khi xuất hàng qua Bắc Ireland cần khai báo hải quan trên mạng.
Và các xe chở hàng sẽ được kiểm tra mã số tại cảng nhằm tránh tối đa các hàng rào biên giới vật lý.
Tuy nhiên, khả năng đề xuất này của ông Barnier sẽ bị Đảng Dân Chủ Hợp nhất Bắc Ireland DUP phản đối.
Bởi đảng này chống lại mọi chính sách có dấu hiệu ngăn cách Bắc Ireland với Vương quốc Anh.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường vừa kêu gọi các chủ doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường hợp tác kinh tế, thúc đẩy đầu tư vào Trung Quốc.
Lời kêu gọi này được đưa ra trong bối cảnh cuộc chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đang ngày một leo thang.
Phát biểu tại cuộc gặp một nhóm doanh nhân Nhật Bản, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường nhận định quan hệ Trung Quốc-Nhật Bản đã trở lại lộ trình phát triển bình thường.
Đồng thời nhấn mạnh rằng Trung Quốc sẽ cùng với Nhật Bản bảo vệ hệ thống thương mại đa phương và phát triển thương mại tự do.
Về phía Nhật Bản, Chủ tịch Liên đoàn Doanh nghiệp Nhật Bản ông Hiroaki Nakashini cũng bày tỏ sẵn sàng làm sâu sắc thêm các trao đổi kinh tế với Trung Quốc.
Trong bối cảnh quan hệ giữa hai nước gần đây đang được cải thiện đáng kể, hội nghị thượng đỉnh CEO Nhật Trung lần thứ tư bắt đầu diễn ra vào ngày 11 tháng 10.
Khoảng 60 doanh nhân hai nước tham dự sự kiện trên để thảo luận các vấn đề thương mại, đầu tư, cơ sở hạ tầng tại châu Á, cũng như vấn đề giảm dân số.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB và Tổ chức Hợp tác Phát triển Kinh tế OECD vừa ký một bản ghi nhớ có thời hạn 5 năm về tăng cường hợp tác.
Động thái này diễn ra nhằm thúc đẩy các chính sách và chương trình phát triển hiệu quả ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cho biết bản ghi nhớ vừa được ký kết có hiệu lực trong giai đoạn 2019-2023, đồng thời cam kết tổ chức này sẽ cùng phối hợp với OECD.
Để thúc đẩy đối thoại chính sách, chia sẻ thông tin, học hỏi lẫn nhau trong các lĩnh vực chống tham nhũng, chính sách thuế và quản trị.
Chính sách kinh tế vĩ mô, thu thập và phân tích dữ liệu.
Hoạt động chung bao gồm sáng kiến chống tham nhũng ADB OECD, Hội nghị bàn tròn OECD châu Á về quản trị doanh nghiệp và diễn đàn OECD về thuế và tội phạm.
Theo thỏa thuận, ADB và OECD sẽ tiếp tục thực hiện những sáng kiến đang phát triển và tiến hành những nghiên cứu khác về các vấn đề như chính sách kinh tế vĩ mô.
Tăng trưởng trong trung hạn của châu Á, triển vọng kinh tế khu vực Đông Nam Á và số liệu thống kê về khu vực châu Á.
Báo cáo mới nhất vừa được công bố mới đây đã tiết lộ danh sách những cuốn hộ.
Chiếu quyền lực nhất thế giới năm 2000.
Theo đó, Nhật Bản đã vượt qua Singapore, chính thức trở thành quốc gia sở hữu hộ chiếu quyền lực nhất thế giới năm 2018.
Báo cáo mới nhất của Henley Passport Index cho biết, sau khi giành quyền miễn visa vào Myanmar vào tháng 9 năm 2000.
Công dân Nhật Bản có thể tới 190 quốc gia trên thế giới mà không cần visa hoặc có thể làm visa ngay tại điểm đến.
Trong khi đó, người dân Singapore sẽ được tự do thoải mái đến 180.
được góp hai trăm tám mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Với lợi thế này, hộ chiếu của đảo quốc sư tử đang đứng ở vị trí thứ hai.
Trong khi đó, Đức đứng ở vị trí cao nhất hồi đầu năm 2018 đã tụt xuống vị trí thứ ba với 188 điểm đến.
Ngang bằng với Pháp và Hàn Quốc. Đứng vị trí cuối cùng trong bảng chỉ số là Afghanistan và Iraq.
Chỉ có quyền tiếp cận không visa hoặc visa khi đến với 30 khu vực pháp lý, thấp hơn so với Syria và Somali 32 điểm, Pakistan.

Nhẹ thiên tai của Liên Hợp Quốc vừa cho biết, trong 2 thập kỷ qua, thiệt hại kinh tế của thế giới do thiên tai liên quan đến hiện tượng trái đất ấm lên đã lên tới 2.250 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 250% so với 20 năm trước.
Theo cơ quan giảm nhẹ thiên tai của Liên Hợp Quốc, biến đổi khí hậu đang làm gia tăng tần suất cũng như sự khốc liệt của những đợt thiên tai như lũ lụt, hạn hán và các trận siêu bão.
Trong một báo cáo công bố ngày 10 tháng 10, cơ quan này cho biết trong giai đoạn 1978-1997, tổng số thiệt hại do thiên tai liên quan đến biến đổi khí hậu mới chỉ được ghi nhận ở con số 895 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng đến giai đoạn 1998-2017, con số này đã lên tới 2.250 tỷ đô la Mỹ.
Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản và Ấn Độ là những quốc gia có mức thiệt hại nặng nề nhất.
Cơ quan giảm nhẹ thiên tai của Liên Hợp Quốc cho rằng biến đổi khí hậu đang tăng nhanh cả về tần số và mức độ tàn phá của các hình thái.

cơ quan giảm nhẹ thiên tai của liên hợp quốc cho rằng biến đổi khí hậu đang tăng nhanh cả về tần số và mức độ tàu